Thưa quý vị, khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ dự báo ngày hôm nay tiếp tục nắng nhiều.
Một số nơi ở Đông Nam Bộ thì tiếp tục có nắng nóng cục bộ.
Nhiệt độ cao nhất có thể lên tới 35 độ C tại thành phố Hồ Chí Minh.
Người dân thì cần đề phòng bị say nắng hay là sốc nhiệt khi làm việc hay đi lại lâu ngoài trời trong những ngày giáp Tết ạ.
Vâng ạ, còn ở Bắc Bộ trong sáng sớm ngày hôm nay thì tiếp tục có mưa phùn sương mù, trưa chiều trời hửng nắng.
Tại thủ đô Hà Nội, nhiệt độ thấp nhất là 17 độ C, trời khá lạnh vào buổi sáng.
Và đến trưa chiều thì nhiệt độ lên cao nhất là 22 độ C, thích hợp cho việc hong phơi quần áo cũng như là dọn dẹp nhà cửa.
Còn tại các khu vực vùng núi thì sương mù sẽ khiến cho tầm nhìn giảm thấp xuống chỉ còn 1 đến 2 km, thậm chí là có điểm xuống dưới 500 m.
Vì vậy khi di chuyển thì các phương tiện cần giữ khoảng cách an toàn, nhất là tại những cái đoạn đường mà có đèo, khúc cua, đồng thời là nhớ bật đèn vàng khi có sương mù.